Ngay sau khi đến thủ đô New Delhi, ngày 24 tháng 1, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc gặp với ông Anil Sandana.
Giám đốc điều hành công ty Tata Power và 8 đại diện các công ty thành viên của tập đoàn Tata Tata Power.
Và công ty sản xuất điện lớn nhất Ấn Độ với tổng quy mô phát triển thương mại khoảng 10.699 MW.
Trong tất cả các lĩnh vực năng lượng, thủy điện, nhiệt điện, điện gió, điện mặt trời.
Tại Việt Nam, Tata Power đang triển khai phát triển dự án nhà máy nhiệt điện BOT Long Phú 2 tại Sóc Trăng.
Và một số dự án trong các lĩnh vực khác.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng Tata là tập đoàn có quan hệ đầu tư từ lâu với Việt Nam.
Chính phủ Việt Nam mong muốn tạo điều kiện cho các hoạt động đầu tư, kết nối giữa doanh nghiệp hai nước.
Tương xứng với quan hệ chính trị, ngoại giao truyền thống giữa hai nước.
Thủ tướng đề nghị Tata thúc đẩy các hoạt động đầu tư vào Việt Nam.
Trên tinh thần tuân thủ quy luật của cơ chế thị trường và các quy định của pháp luật Việt Nam.
Về bảo vệ môi trường, gìn giữ môi trường sống của người dân.
Ông Anil Sandana khẳng định cam kết của tập đoàn Tata mong muốn mở rộng các dự án đầu tư sản xuất kinh doanh.
Tại Việt Nam theo hướng lâu dài, bền vững.
Thời gian tới, Tata mong muốn nhận được sự ủng hộ của Thủ tướng và các cơ quan hữu quan của Việt Nam.
Trong quá trình khai thác các dự án đầu tư vào Việt Nam.